Cái điểm rất là tốt, đặc biệt là phát triển công nghệ thông tin cũng như là phát triển về công tác giáo dục văn hóa cho con người, là những cái vấn đề, những loại thuốc, những loại vaccine nòng cốt để chúng ta có thể điều chỉnh vấn đề trật tự an toàn giao thông. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.